Trong một tuyên bố chung, chính phủ các nước Anh, Mỹ, Australia, Bahrain, Canada, Đan Mạch, Đức, Hà Lan, New Zealand và Hàn Quốc nêu rõ mục đích của cuộc không kích nhằm vào lực lượng phiến quân Houthi ở Yemen là giảm căng thẳng và khôi phục sự ổn định ở Biển Đỏ.
Tuyên bố nhấn mạnh liên minh này sẵn sàng hành động để đảm bảo dòng chảy thương mại tự do tại một trong những tuyến đường thủy quan trọng nhất thế giới.
Kể từ tháng 11 năm ngoái, lực lượng Houthi đã tăng cường tấn công các tàu thương mại di chuyển qua Biển Đỏ để thể hiện sự ủng hộ đối với phong trào Hồi giáo Hamas đang xung đột với Israel ở dải Gaza.
Trong một cuộc tấn công trả đũa quy mô lớn ngày 11 tháng 1, quân đội Mỹ và Anh đã tiến hành không kích hơn 10 địa điểm của Houthi tại Yemen bằng tên lửa Tomahawk phóng từ tàu chiến và các chiến đấu cơ.
Các quan chức Mỹ giấu tên cho biết mục tiêu của các cuộc không kích là các trung tâm hậu cần, hệ thống phòng không và các địa điểm cất.
Số vũ khí của Houthi. Phản ứng trước các cuộc không kích của Mỹ và Anh, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan đã cảnh báo về nguy cơ leo thang căng thẳng trên Biển Đỏ.
Oman lên án cuộc tấn công và quan ngại nguy cơ gia tăng xung đột ở khu vực. Bộ Ngoại giao Kuwait cũng ra tuyên bố bày tỏ lo ngại và kêu gọi các bên kiềm chế, tránh leo thang.